Tại lễ phát động, lực lượng của các đơn vị đã trồng 6.500 cây xanh.
Trong đó có 5.000 cây phi lao chắn sóng, 1.500 cây sao đen.
Chương trình trồng cây phòng hộ ven biển không chỉ góp phần tạo lá chắn xanh.
Nhằm chắn sóng chắn gió, hạn chế sạt lở bờ biển.
Mà còn hỗ trợ làm giảm các tác động tiêu cực của triều cường, lũ lụt.
Đến đời sống nhân dân ven biển miền Trung.
Năm 2017, thì hàng trăm hộ dân ở huyện Chợ Mới, tỉnh Bắc Kạn.
Ký hợp đồng với công ty cổ phần Woodsland Việt Nam.
Thực hiện quản lý rừng bền vững và cấp chứng chỉ rừng FSC.
Trên diện tích hơn 920 ha rừng trồng cây keo.
Theo cam kết, khi đến kỳ thu hoạch thì công ty sẽ thu mua.
Chế biến xuất khẩu sang châu Âu.
Tuy nhiên đến nay thì sau 4 năm, công ty cổ phần Woodsland Việt Nam.
Đã từ chối thu mua, gây thiệt hại lớn cho người dân.
Rừng keo đã đến tuổi khai thác, nhưng ông Thắng rất lo lắng.
Khi doanh nghiệp không đến thu mua.
Hơn 4 hectare rừng trồng theo chứng chỉ FSC kỳ vọng sẽ tăng thêm thu nhập.
Nhưng giờ đây trở thành nỗi thất vọng. Vẫn bán trên thị trường tự do.
Trước kia đăng ký và thực hiện theo cái chương trình FSC của tỉnh, của huyện mình ấy, thì là cũng chưa có các nhà doanh nghiệp cũng chưa đến thu mua. Tỉnh Bắc Kạn hiện có hơn 900 hectare rừng keo.
Tại các xã Cao Kỳ, Nông Hạ, Hòa Mục của huyện Chợ Mới.
Đạt chứng chỉ FSC, gỗ đủ tiêu chuẩn xuất khẩu sang châu Âu.
Theo cam kết, gỗ đạt chứng chỉ FSC sẽ có giá cao hơn 15.
So với gỗ cùng loại trên thị trường.
Tuy nhiên đến nay, công ty cổ phần Woodsland Việt Nam.
Không thu mua gỗ cho người dân.
Nếu mà không bán cho công ty Golden thì chúng tôi là vẫn bán ra ngoài được.
Tuy nhiên nếu bán được công ty Golden thì chúng tôi là bà con.
Sẽ được thêm một khoản thu nhập theo cái cam kết của đối với công ty.
Với lại các bà con nhân dân của địa phương xã.
Ký hợp đồng rồi mà hiện nay nếu mà công ty không thu mua.
Thì bên nào là bên phá vỡ hợp đồng?
Theo cái cam kết hợp đồng của giữa công ty với lại địa phương.

Công ty cổ phần Woodsland Việt Nam.
Có văn bản không tiếp tục thực hiện dự án.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Kạn đã chỉ đạo ngành chức năng liên hệ.
Ký văn bản thỏa thuận với một công ty trong nước.
Nhận chuyển giao lại số diện tích rừng FSC này.
Xuất bán gỗ cho một công ty Thụy Điển để xuất khẩu vào châu Âu.
Tỉnh đã tìm một cái công ty mới.
Và công ty này thì họ đồng ý và đã ký kết với lại Sở Nông nghiệp.
Để tiếp tục thực hiện cho cái họ sẽ chịu toàn bộ cái chi phí.
Cho đánh giá cái tiếp tục.
Đánh giá cái năm thứ hai.
Và họ cũng tiếp tục thực hiện cái cam kết mua sản phẩm.
Như cái ký kết hợp đồng của cái công ty ban đầu.
Tuy nhiên, do tình hình dịch covid mười chín.
Cùng với thủ tục pháp lý nhận chuyển giao còn vướng mắc.
Nên cho đến nay vẫn chưa thực hiện được.
Và hàng trăm hộ dân vẫn mỏi mòn chờ đợi.
Bán cho công ty thì không được.
Bán cho thương lái thì bị ép giá.
Chịu nhiều thiệt thòi so với công sức tiền bạc bỏ ra.
Để trồng rừng theo chứng chỉ FSC.
Do sâu bệnh.
Và các yếu tố bất lợi của thời tiết.
Nên là những năm gần đây thì hàng nghìn hecta cam ở Nghệ An.
Đã bị thoái hóa, năng suất thấp và chất lượng quả kém.
Mặc dù là người dân đã tìm nhiều cách nhưng không thể cứu vãn.
Thậm chí là những diện tích trồng mới cũng nhanh chóng bị nhiễm bệnh.
Chính vì vậy hiện nay thì nhiều hộ trồng cam ở Nghệ An.
Đã phải chuyển đổi sang trồng cây khác để cải tạo lại đất.
Xót xa vì phải chặt bỏ vườn cam đã đầu tư cả tỷ đồng.
Nhưng vợ chồng chị Thái Thị Phượng vẫn phải quyết định chuyển đổi.
Bởi gần 3 năm nay, 1 hectare cam của gia đình chị không cho thu hoạch.
Đa phần cây bị vàng lá, lụi tàn dần.
Trồng mới có một năm hắn cứ vàng, vàng rồi là hắn tự chết thì ra quả hắn không tròn, cái quả mà này hắn méo mó, nói chung hắn bị bệnh mất rồi, giờ dưới đất ấy, chứ không phải là cái cây bị bệnh mất. Cam không hiệu quả như dầm chanh thì quýt thì ổi thì chứ cây mà hợp thì làm được. Tại xã Minh Hợp, một trong những địa bàn trồng cam lớn nhất của huyện Quỳ Hợp.
Có hơn 1.700 hectare cam.
Đang phải đối mặt với tình trạng thoái hóa.
Việc chuyển đổi cây trồng cũng là giải pháp đang được địa phương đẩy mạnh.
Xã Minh Hợp cũng đã có một cái nghị quyết.
Là chuyển đổi cơ cấu cây trồng.
Để phù hợp với các cái vùng đất.
Để phù hợp với từng loài cây.
Vận động bà con nhân dân là.
Trồng một số cái loài cây để cải tạo đất.
Để làm như thế nào đó để mà khi cái chất đất ổn định.
Thì lúc đó mới trồng cây cam lại.
Diện tích không cho thu hoạch hoặc không hiệu quả.
Thì bà con nên tức là luân canh cây trồng khác.
Đặc biệt có thể luân canh cây trồng ngắn ngày.
Trong một vài vụ trong những năm tới.
Trước khi mà chuyển sang, tức là khôi phục lại cái diện tích cam.
Việc chuyển đổi cây trồng ở những diện tích cam.
Bị thoái hóa là giải pháp trước mắt.
Để phát triển trồng cam an toàn.
Không thể mạnh ai nấy làm.
Vì trong một vùng nếu trồng lẫn giống cam sạch.
Với cam bị nhiễm bệnh thì cũng sẽ bị lây lan.
Do đó cần có sự quan tâm vào cuộc của chính quyền.
Ngành nông nghiệp và các hộ trồng cam.
Để có những vườn cam sạch bệnh, an toàn.
Mang lại hiệu quả kinh tế cao.
Phần cuối của bản tin sẽ là thông tin về thời tiết trên cả nước.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.